Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ Văn Kính Dương và 9 đồng phạm về loạt tội sản xuất, buôn bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ, làm giả con dấu, tài liệu của các cơ quan tổ chức.
Tòa xử phạt Văn Kính Dương tổng hợp hình phạt là tử hình. Các bị cáo khác cũng bị tuyên án tử hình gồm Nguyễn Đức Kỳ Nam, Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân và Lê Hương Giang.
Trước đó, trong phiên xử ngày 23 tháng 7, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị 5 án tử hình, 4 án chung thân trong đường dây sản xuất, buôn bán, tàng trữ trái phép chất ma túy do Văn Kính Dương cầm đầu.